Bộ Tư pháp vừa gửi Bộ Giao thông Vận tải văn bản góp ý dự thảo nghị định quy định về điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô sau khi thẩm định.
Bộ Tư pháp khẳng định một số quy định trong dự thảo nghị định không có cơ sở khoa học, tạo cơ chế xin cho.
Đặc biệt, Bộ Tư pháp đề nghị bỏ quy định tất cả xe ô tô dưới 9 chỗ sử dụng hợp đồng điện tử phải có hộp đèn xe hợp đồng và khẳng định quy định đeo màu này là không cần thiết.
Bộ Tư pháp đề nghị bỏ quy định xe có sức chứa dưới 9 chỗ sử dụng hợp đồng điện tử như Grab, FastGo phải gắn bảng điện tử với chữ xe hợp đồng cố định trên nóc xe.
Bộ Tư pháp cho rằng quy định này là không cần thiết vì dự thảo đã quy định tất cả loại xe hợp đồng đều phải có phù hiệu xe hợp đồng.
Bên cạnh đó, Bộ Tư pháp cũng yêu cầu đơn vị soạn thảo xem lại các quy định về địa điểm, tần suất đón trả khách của xe hợp đồng.
Về việc doanh nghiệp phải thông báo thông tin hành trình.
Nơi cấp giấy phép kinh doanh đến Sở Giao thông Vận tải, v.v., tránh việc làm tăng chi phí vận hành của doanh nghiệp, gây khó cho cơ quan quản lý.
Được biết, dự thảo nghị định của Bộ Giao thông Vận tải đã sửa đến lần thứ 8.
Theo quy trình, các văn bản quy định điều kiện kinh doanh của các bộ ngành đều được Bộ Tư pháp thẩm định tính khách quan khoa học trước khi trình lên Chính phủ.